Tín ngưỡng thờ thần biển và những vị thần liên quan đến sông nước trong cộng đồng cư dân ven biển Việt Nam đã có từ lâu đời.
Đó là nét văn hóa tâm linh, ghi dấu quan niệm của người xưa về một thế giới mà trong đó vạn vật hữu linh, núi sông, núi có thổ thần, sông có hà bá.
Vậy nên, việc bảo tồn các lễ hội tín ngưỡng thờ thần biển không chỉ nhằm thể hiện niềm tin, khát vọng về một cuộc sống thanh bình, no đủ.
Mà đó cũng là cơ hội để các địa phương quảng bá những nét đẹp về truyền thống, cảnh quan môi trường biển nhằm góp phần phát huy, phát triển giá trị du lịch biển một cách bền vững.
Trong đời sống cư dân ngư nghiệp, các lễ hội dân gian như lễ tế cá ông hay lễ cầu ngư thường được xem là ngày hội lớn ở những vùng ven biển trên cả nước.
Không chỉ mang ý nghĩa là cầu bình an, cầu được mùa tôm cá mà các lễ hội này còn phản ánh sự đặc sắc riêng của văn hóa miền biển.
Với giá trị nhân văn sâu sắc, hướng con người đến những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Ngày lễ cầu ngư và cái lễ hội ra quân đánh bắt đầu năm thì tất cả các gia đình, các cái chủ tàu đến để người ta dâng cúng. Thì ở đây một cái tâm niệm của người dân là người ta mong sao cho cái năm đó dân làng được bình an. Nằm trong mục tiêu bảo tồn, phát triển lễ hội dân gian vùng biển để phục vụ du lịch.